Năm nay do tình hình dịch bệnh COVID-19 khiến cho việc học tập bị gián đoạn, để giảm áp lực và đủ thời gian kết thúc năm học, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã rút ngắn và cắt giảm một số nội dung chương trình.
Theo đó, trong hướng dẫn về phương án ra đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông cũng được xây dựng trên nguyên tắc phù hợp với hướng dẫn tinh giản.
Tuy nhiên, theo thông báo mới đây, đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông có thể ra vào phần nội dung tự học có hướng dẫn.
Điều này đã khiến cho nhiều học sinh hoang mang và lo lắng và cũng cho rằng Bộ đã thay đổi quy định ngay khi kỳ thi cận kề.
Vì cho rằng phần tự học nằm trong phần cắt giảm sẽ không có trong đề thi nên suốt thời gian qua em Đào Ngọc Cẩm Tú đã bỏ qua không ôn phần nội dung này.
Và giờ khi nhận thông báo về việc đề thi có thể có phần nội dung tự học, em mới vội vàng quay lại ôn tập, nhưng thời gian đã không còn nhiều.
điều này đã khiến cho nhiều học sinh hoang mang và lo lắng và cũng cho rằng bộ đã thay đổi quy định ngay khi kỳ thi cận kề
Mà còn gây xáo trộn tiến độ ôn tập của học sinh. Có, em rất là hoang mang khi và lo lắng khi Bộ ra quyết định mới, khá là vất cho bọn em khi còn có ít thời gian quá để cái phần hướng dẫn cô bọn em sẽ gửi em file để bọn em tự học, tự làm bài tập tại nhà. Trước em cũng không để ý nhiều ấy.
Lãnh đạo nhiều trường cho rằng.
Thực tế, đang có sự hiểu nhầm về quy định 113 của Bộ Giáo dục, bởi theo hướng dẫn không kiểm tra đánh giá đối với những nội dung kiến thức đã tinh giản và các nội dung không dạy, không làm, không thực hiện, khuyến khích học sinh tự học.
Còn về phần tự học có hướng dẫn thì không có trong mục lưu ý không thi.
Tuy nhiên, khi ghi tự học có hướng dẫn đã khiến nhiều giáo viên hướng dẫn và gửi file tài liệu cho học sinh tự làm.
Thêm vào đó, học sinh cho rằng nó thuộc phần kiến thức tinh giảm.
Nên hầu hết các em không ôn tập. Và đang lập lờ giữa cái việc là thi không thi mà lúc này bộ mới nhắc chứ không phải nhắc ngay từ đầu, đúng không? Cái ý tưởng này là bộ chỉ nói là những cái.
Giảm tải thì sẽ không có trong đề thi, nhưng bây giờ lại nhắc, tức là mặt lý thì bộ không sai, có phải không? Nhưng mà như nói tôi phân tích về mặt tâm lý thì rõ ràng là học sinh nó chủ quan, nó không tập trung vào.
Vậy thì quan điểm của tôi cũng kiến nghị bộ nên nghiên cứu lại.
Tức là những cái phần này nên rõ ràng.
Nhiều ý kiến cho rằng năm nay các thí sinh đã thiệt thòi hơn do diễn biến của dịch COVID-19.
Do đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo nên tránh gây áp lực thêm cho các em khi kỳ thi đang đến rất gần.